Tuy nhiên, một sự thật khá bất ngờ là chính cơ thể cũng có lúc chống lại tuyến giáp của mình, dẫn đến tình trạng viêm tuyến giáp mạn tính.
Vậy viêm tuyến giáp tự miễn mạn tính là gì? Cơ chế gây bệnh, phương pháp điều trị như thế nào cho hiệu quả?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn viêm tuyến giáp tự miễn là gì và cơ chế gây ra bệnh lý này là như thế nào ạ? Bệnh lý viêm tuyến giáp tự miễn là một bệnh mãn tính và cơ chế bệnh sinh của nó là bệnh tự miễn, bởi vì có sự hiện diện của kháng thể kháng thyroglobulin và kháng peroxidase lưu hành trong máu.
Bệnh này là một cái bệnh cũng tương đối phổ biến trong cái bệnh lý tuyến giáp nói chung và hay gặp ở phụ nữ, đặc biệt là những phụ nữ mà lớn tuổi.
Về cái cơ chế của nó thì cho đến nay thì người ta vẫn cho rằng đây là.
Một cái cơ chế tự miễn, tức là cơ thể tự sinh ra kháng thể và kháng lại chính cái tuyến giáp của mình.
Và nó phá hủy tuyến giáp, giải phóng ra các cái hormone giáp.
Và theo cái diễn tiến thì cuối cùng bệnh nhân sẽ đi vào tình trạng suy giáp.
Tuy nhiên là cũng có những cái tác động mà nó làm thúc đẩy cho cái câu chuyện tự miễn trong cái cơ chế bệnh sinh của cái bệnh viêm giáp mãn tính này.
Ví dụ như có yếu tố di truyền.
Người ta thấy rằng là những cái bệnh nhân mà bị viêm giáp tự miễn.
Thì thường là cũng mắc thêm các cái bệnh tự miễn kèm theo.
Ví dụ như Basedow, đái tháo đường típ 1 hoặc là những cái bệnh lupus ban đỏ hệ thống chẳng hạn.
Rồi là những cái yếu tố tác động thêm nữa.
Ví dụ như cái môi trường sống, các stress sinh hoạt hàng ngày.
Nó cũng thúc đẩy cho cái câu chuyện diễn tiến của cái bệnh này tăng lên.
Và một cái điều mà quan trọng nữa đó là thường những cái bệnh nhân mà bị các cái bệnh.
Viêm giáp mãn Hashimoto này thì trong gia đình cũng hay có những người mắc các cái bệnh tương tự.
Hoặc là những cái bệnh mà liên quan đến yếu tố tự miễn.
Ví dụ như là các cái viêm khớp dạng thấp này.
Rồi là các cái bệnh lý lupus ban đỏ hệ thống này, đái tháo đường tuýp 1, Basedow, vân vân.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn những dấu hiệu để chúng ta có thể nhận biết viêm tuyến giáp tự miễn ạ?
Triệu chứng lâm sàng thì nó thực ra mà nói nó là một cái quá trình diễn tiến âm thầm.
Và các triệu chứng thì nó không điển hình và nó phụ thuộc vào cái giai đoạn người bệnh đến khám với mình.
Đôi khi là người ta bỏ sót những cái triệu chứng và khi người ta đến với mình đã là giai đoạn muộn.
Ví dụ như bệnh nhân đã đi vào suy giáp hoặc là bệnh nhân tình cờ thôi, trong một cái cuộc đi khám sức khỏe định kỳ chẳng hạn.
Người ta phát hiện ra tuyến giáp qua cái chẩn đoán siêu âm và lúc đó thì tới gặp bác sĩ nội tiết.
Thì được làm các cái chuyên sâu thì mới phát hiện ra là mình đã bị viêm giáp tự miễn.
Tuy nhiên là.
Ví dụ như người ta đến với mình ở những cái giai đoạn mới ban đầu thì ngoài những cái câu chuyện là các cái triệu chứng.
Mình có thể phát hiện được ví dụ như tuyến giáp to ra này, hoặc là người bệnh thấy mệt mỏi này, hoặc là sút cân này, hoặc là tim đập nhanh, vân vân.
Đấy là cái giai đoạn đầu.
Thế còn có thể người ta đến với mình giai đoạn muộn rồi, người ta đã có những cái dấu hiệu của suy giáp.
Ví dụ như là mệt mỏi, giảm tập trung, giảm trí.
rồi là táo bóm

rồi là da khô v v

thì đấy là những giai đoạn muộn

Hướng tới mục tiêu tầm soát, thăm khám, phát hiện sớm.
Và cung cấp dịch vụ điều trị chất lượng cao cho các bệnh lý nội tiết.
Khoa nội tiết đái tháo đường, Bệnh viện Đa khoa Tâm.

Trở thành địa chỉ uy tín, tin cậy.
Điều trị thành công cho nhiều bệnh nhân gặp phải các bệnh lý phức tạp.
điều trị thành công cho nhiều bệnh nhân gặp phải các bệnh nhân gặp phải các bệnh nhân gặp phải các bệnh nhân